Thưa quý vị, sau 7 ngày Hà Nội tổ chức thí điểm dịch vụ cho thuê xe đạp, xe đạp điện công cộng.
Có sử dụng công nghệ kết nối các tuyến giao thông quan trọng trong nội đô thành phố.
Chỉ sau một tuần thí điểm thì dịch vụ được đánh giá là khá thành công.
Và Hà Nội đã quyết định khai trương chính thức đưa dịch vụ này đi vào hoạt động.
Dịch vụ cho thuê xe đạp công cộng giá rẻ đi vào hoạt động đã tạo một diện mạo mới.
Cho giao thông công cộng trên địa bàn thủ đô.
Một mô hình giao thông sạch, không khói bụi, đặc biệt là khá gần gũi với người dân thủ đô.
Và gây thiện cảm khi trải nghiệm đối với khách du lịch.
Do đó mà nhiều người dân đã ủng hộ và nhiệt tình tham gia.
Đây cũng là câu chuyện được cộng đồng mạng ủng hộ và chia sẻ.
Trong 7 ngày thử nghiệm tại Hà Nội từ 16 đến 22 tháng 8.
Đã có hơn 16.000 tài khoản đăng ký sử dụng dịch vụ thuê xe đạp, xe đạp điện công cộng.
Khách hàng cũng đã thực hiện hơn 7.000 chuyến đi với trên 46.000 km.
Đạt trung bình 6,3 km mỗi chuyến.
Một điều thú vị và thu hút người dân tham gia.
Đó là dịch vụ dễ dàng đăng ký sử dụng.
Và khá tiện lợi cho mục đích thuê xe với giá rất rẻ của họ.
Rất hay, xe cũng đẹp và sử dụng công nghệ hiện đại nữa.
Xịn sò quá, lại thân thiện với môi trường nữa.
Mọi người muốn khỏe mạnh, bảo vệ môi trường thì nên chạy xe đạp.
Sáng nay đi qua đã thấy rồi, rất hay, hạn chế được khói xe máy và tiếng ồn.
Quá hay, nội thành toàn sở ban ngành, đi làm hay cà phê.
Chỉ cần đạp 5 đến 10 phút là tới.
Tôi đã thử dịch vụ này thấy khá tiện lợi.
Ngày nào cũng đạp xe vài vòng quanh công viên để tập thể dục.
Cả nhà thuê xe như vậy rất vui vẻ.
Vâng, người dân thủ đô có thể thuê xe để phục vụ nhu cầu đi lại hàng ngày.
Như đi chợ, đạp xe thể dục, dạo phố.
Nhất là người đi làm đi học phải di chuyển qua nhiều trạm xe buýt.
Hoặc di chuyển từ bến xe buýt đến gần nơi làm việc và học tập.
Còn khách du lịch tới Hà Nội thì sao?
Họ thoải mái thuê xe đạp hay xe đạp điện sử dụng công nghệ hiện đại.
Mà không phải lo nhiều về chi phí để chu du khắp các phố phường Hà Nội.
Với nhiều cảnh quan hấp dẫn mà họ khó có thể trải nghiệm hết.
Bằng các phương tiện như là taxi, xe du lịch hay xe buýt.
Đây là một cách để hướng tới đối tượng là khách du lịch tới Hà Nội.
Ngày càng tăng trong thời gian qua.
Và tất cả những tiện ích đó đã được dịch vụ xe đạp công cộng.
Phục vụ với mức chi phí thuê hết sức rẻ.
Chỉ 5.000 đồng thuê xe và 1.000 đồng chi phí bảo hiểm.
Cho một lần thuê xe 30 phút.
Dịch vụ này cũng khá hay cho khách giải trí.
Thể dục đạp xe ngắm cảnh, giá cả cũng không đắt.
Nên mọi người cũng thoải mái thuê.
Mong rằng nhiều khu du lịch hãy làm mô hình này.
Thay vì thuê xe điện chở vòng vòng, xe điện chỉ hợp đi xa thôi.
Xe đạp có thể thăm thú các nơi tùy thích và đi đâu mình muốn.
Ủng hộ hai tay nên phổ biến để người dân thấy xe đạp là một lựa chọn văn minh.
Rất ủng hộ dự án này.
Chỉ mong thành phố và đơn vị chủ quản sẽ quan tâm đến.
Trải nghiệm của khách hàng.
Ngày càng nâng cao dịch vụ và nhân rộng ra nhiều điểm hơn.
Để tạo thành mạng lưới đủ lớn.
sáng ngày hai mươi bốn tháng tám
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp với một doanh nghiệp.
Khai trương dịch vụ cho thuê xe đạp công cộng với một.
Xe, trong đó có 500 xe điện trợ lực.
Đầu tháng.
8, những chiếc xe đạp đầu tiên được chuyển đến 79 điểm cho thuê.
Ở khu vực đông dân cư.
Danh lam thắng cảnh.
Vị trí kết nối xe buýt, đường sắt trên cao.
Tại 6 quận nội thành.
Để sử dụng dịch vụ.
Khách hàng chỉ cần cài đặt ứng dụng trên điện thoại.
Và nạp 10.000 đồng để thuê một chiếc xe đạp trợ lực điện.
Và 5.000 đồng để thuê xe đạp cơ.
Sử dụng trong 30 phút.
Nếu chạy quá số tiền đã nạp.
Người thuê có thể nạp bù ở lần tiếp theo.
Các trạm không có người trông coi.
Người thuê có thể trả xe ở trạm.
Bất kỳ. Người tham gia giao thông lỡ làng.
Xe cộ có thể thuê tạm để di chuyển.
Không cần mang xe máy cá nhân ra đường. Không.
Cần gọi xe ôm chạy xăng.
Và quan trọng là nó không có khí thải ra môi trường.
Vậy bất cập ở đâu?
Nếu người dân hưởng ứng phong trào đi xe đạp nhỉ?
Đây là một dịch vụ bổ ích.
Mọi người nên hưởng ứng và bảo vệ tài sản chung.
Nếu chúng ta không làm.
Thì đến khi nào mới có được những tiện ích cho người dân và khách du lịch?
Mỗi người tự ý thức và bảo vệ tài sản.
Giống như là đồ của mình thì cũng lâu hỏng lắm.
Tôi thấy là với những người.
Khi đi cùng con nhỏ sẽ không di chuyển.
Được bằng phương tiện này.
Nhà đầu tư cần xem chỉnh lại một chút.
Dịch vụ cho thuê xe đạp.
Giúp người dân, khách du lịch.
Có thêm lựa chọn sử dụng phương tiện công cộng.
Thay đổi thói quen đi lại.
Góp phần bảo vệ môi trường.
Ngoài xe đạp thì Hà Nội đã triển khai.
Các loại hình phương tiện sạch.
Như xe buýt điện, taxi điện, xe máy điện.
Được biết trước đó đã có một số tỉnh thành phố.
Thí điểm tổ chức và đưa dịch vụ này vào hoạt động.
Dịch vụ đã nhận được sự ủng hộ của người dân.
Mở ra một hướng phát triển giao thông công cộng.
Gắn với bảo vệ môi trường hiệu quả.
Quý vị và các bạn quan tâm vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi.